Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ trì hội nghị tổng kết 18 tháng thực hiện đề án xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh.
Trở thành đô thị thông minh giai đoạn 2017-2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Qua 18 tháng triển khai, thành phố đã đạt những kết quả nhất định trong 5 nhiệm vụ trọng tâm.
Gồm xây dựng kho dữ liệu dùng chung, phát triển hệ sinh thái dữ liệu mở.
Trung tâm điều hành đô thị thông minh, Trung tâm mô phỏng và dự báo kinh tế xã hội, Trung tâm an toàn thông tin.
Thành phố xây dựng chính quyền điện tử phục vụ quá trình chuyển đổi số.
Chuyển đổi dần chính quyền điện tử sang chính quyền số để phù hợp với vai trò.
Chính quyền quản lý đô thị thông minh.
Đây là bước chuẩn bị cơ bản để triển khai tiếp theo các nội dung đề án.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân lưu ý thời gian tới,
Ban điều hành dự án tiếp tục cùng các sở ngành chuẩn bị các bước xây dựng giai đoạn 2.
Song song với việc xây dựng khu đô thị sáng tạo trở thành hạt nhân.
Thực hiện cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, thúc đẩy kinh tế thành phố và toàn vùng kinh tế.
Trọng điểm phía Nam phát triển bền vững, có phần nhân rộng mô hình trong chiến lược phát triển đô thị.
Chính sách và tầm nhìn phát triển đô thị, không chỉ từ nay đến năm 2030.
mà trong năm năm tới trong chiến lược hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi